Liên tiếp những ca COVID-19 tử vong là nhóm người có nguy cơ cao, tức là người cao tuổi và người có bệnh lý nền.
Bộ Y tế đã gửi công điện đến Ủy ban nhân dân các tỉnh đề nghị khuyến cáo và thông báo cụ thể tới các gia đình.
Có trường hợp nguy cơ cao, cần chú ý nâng cao hơn nữa công tác phòng bệnh.
Những trường hợp này khi mắc COVID-19 thì bệnh sẽ diễn tiến rất nhanh và khó điều trị.
Trong đợt dịch COVID-19 lần này ở Đà Nẵng, phần lớn rơi vào ba nhóm bệnh nhân rất nguy hiểm.
Gồm bệnh nhân suy thận mãn tính đã chạy thận nhiều năm, bệnh nhân ở khoa ung bướu và bệnh nhân ở khoa hồi sức.
Bệnh càng trở nên nguy hiểm hơn khi đó là người cao tuổi có sức đề kháng kém.
Đây là nhóm bệnh nhân không bị nhiễm COVID-19 đã tiềm ẩn nguy cơ tử vong.
Khi bị thêm COVID-19 như giọt nước tràn ly, chính vì thế không phản ánh sức khỏe cộng đồng hay động lực của virus.
Trong cái tỷ lệ bệnh nhân thì 80% theo cái mô hình chúng ta thấy là như ở Trung Quốc.
Một số nước thì cũng không có những cái diễn biến nặng trong cái quá trình phát hiện và điều trị.
Và có khoảng 20% bệnh nhân diễn tiến nặng trên cơ sở là người cao tuổi và có bệnh nền.
Trong công điện gửi đến Ủy ban nhân dân các tỉnh, Bộ Y tế đề nghị những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Cần hạn chế tối đa việc ra ngoài khu vực công cộng hay tiếp xúc với người khác.
Khi có vấn đề về sức khỏe phải liên hệ ngay với y tế xã phường.
Bác sĩ gia đình. Trong trường hợp thật sự cần thiết cấp cứu mới đến cơ sở y tế để khám chữa bệnh.
Luôn sử dụng khẩu trang khi ra khỏi nhà và thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Y tế cơ sở cần thực hiện sàng lọc và quản lý nhóm người có nguy cơ cao nhiễm bệnh ngay tại địa phương.
Khi mà dịch bệnh lan truyền trong cộng đồng thì đây cũng là những cái trường hợp mà dễ bị.
Xâm nhiễm bệnh và dễ dẫn đến tỷ lệ tử vong rất là cao.
Với một cái khuyến cáo về cái tỷ lệ những người bị bệnh nền như thế này thì chúng tôi sẽ có.
Những phương án để phòng ngừa cho những đối tượng này tốt hơn và chủ động hơn. Ví dụ như chúng.
Ta phải chuẩn bị những cơ số thuốc rồi là máy thở để phục vụ cho những đối tượng này.
Chẳng may những đối tượng này bị bệnh. Các đồng chí ở trên các khu là đã có những hồ sơ sức khỏe.
Lập ở trên phần mềm thì tự phải theo dõi cái khu của mình, có gì phát hiện.
Kịp thời thì bất kể một lúc nào, thời gian sáng tối thì các đồng chí cũng sẽ xuống dân kịp thời.
Để khám và tư vấn kịp thời cho nhân dân để nhân dân được yên tâm.
Các gia đình cần khai báo y tế điện tử hoặc hồ sơ y tế đầy đủ, trước hết ưu tiên kê khai.
Cho người từ 60 tuổi trở lên và người có các bệnh lý nền, bệnh không lây nhiễm hoặc các bệnh lý khác.